Thưa quý vị, 93 năm qua, kể từ ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ngày 26 tháng 3 năm 1900.
Với lý tưởng cao đẹp, tinh thần sung kích sẵn sàng dấn thân và công hiến, không ngại khó khăn gian khổ.
Thanh niên Việt Nam luôn là lực lượng tiên phong trong cuộc đấu tranh giành độc lập cũng như xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tinh thần đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên đã trở thành lẽ sống và hành động của các thế hệ thanh niên Việt Nam.
Từ một chàng trai là công nhân vệ sinh môi trường, âm nhạc đã dẫn lối để Nguyễn Đức Cường.
Hay còn được biết đến với cái tên Đen Vâu, trở thành một rapper tỏa sáng trên lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Nhưng đặc biệt hơn, người hâm mộ còn biết đến anh với một hành trình sống, cống hiến, truyền cảm hứng mạnh mẽ.
Thời gian qua, bằng hoạt động âm nhạc, Đen Vâu đã đóng góp gần 700 triệu đồng xây hai điểm trường.
Tại Lai Châu và Cao Bằng, 160 triệu đồng.